Chiến lược phòng chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh hiện nay đã được điều chỉnh so với trước đây.
Từ truy vết sang điều trị, tập trung mọi nguồn lực tổ chức theo phương án 3 tầng 5 lớp.
Nhằm huy động mọi nguồn lực cùng tham gia chống dịch với mục tiêu giảm tối đa thương vong.
Trong thời gian qua, có tình trạng khi người dân có nhu cầu trợ giúp y tế.
Thì một số cơ sở y tế đã đáp ứng không kịp thời.
Nguyên nhân là một mặt do quá tải lực lượng y tế tiếp nhận ở bệnh viện tuyến quận huyện hay tuyến cao hơn.
Một mặt do cơ chế điều phối điều trị.
Để giải quyết vướng mắt này, ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố đã phân tầng điều trị.
Theo cơ chế 3 tầng 5 lớp, chuẩn bị theo tầng về các mặt cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương thức.
Cơ chế phối hợp với sự huy động của nguồn lực tham gia.

Có thể ráp từ cái nhu cầu cho đến cái khả năng đáp ứng.
Thành phố thì có cái đặc thù của mình nên trước giờ chia thành 5 tầng.
Thì có thể là để cho nó đồng bộ hóa với trung ương.
Chúng tôi cũng có thể là có cái hình thức cho nó đồng bộ là 3 tầng 5 lớp gì đấy.
Nhưng ở từng tầng từng lớp này thì nó có được những địa chỉ, nguồn lực rất cụ thể và cái cơ chế phương thức triển khai.
hiện tại tp hcm đang có mười năm nhân sự y tế đang tham gia phòng chống dịch
hiện tại tp hcm đang có mười năm nhân sự y tế đang tham gia phòng chống dịch
Trong đó có 4 nhân viên y tế được điều động từ lực lượng trung ương.
Trước tình hình dịch đang diễn biến căng thẳng trên cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định thời gian tới sẽ phải tự chủ nguồn lực y tế.
Kêu gọi nhân viên y tế tư nhân và đội ngũ y bác sĩ đã về hưu tham gia cùng chính quyền.
Trong cuộc chiến với virus SARS-CoV-2.
Chúng ta sẽ có gần 50.000 giường điều trị F0 ở 22 cái quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Nhu cầu bác sĩ là phải 1.000 bác sĩ và 2.000 điều dưỡng để đáp ứng được cho nhu cầu này.
Ngoài ra thì thành phố Hồ Chí Minh đã mở ra một cái nhánh của tổng đài 10.
Ở đó thì huy động các chuyên gia y tế tham gia vào trong cái việc tư vấn sức khỏe cho người dân.
Tình hình hiện nay thì dịch cũng diễn ra ở rất nhiều địa phương.
Và có nhiều địa phương khác người ta còn khó khăn hơn ở thành phố chúng ta.
Cho nên Trung ương cũng hãy dành cái sự ưu tiên về nguồn nhân lực.
Các nguồn lực khác để giúp các địa phương khác.
Cho nên chúng ta tiếp nhận một phần cái sự giúp đỡ của Trung ương.
Nhưng thành phố cũng với tinh thần là chúng ta phải thực hiện 5 tại chỗ.
Chúng ta rà soát kỹ, huy động tối đa tất cả nguồn lực của thành phố.
Và làm sao tổ chức cho khoa học, điều phối cho khoa học để chúng ta phát huy lực lượng này.
Đến một lúc rồi thì chúng ta cũng phải tự bằng lực lượng của mình.
Bằng những cái khả năng của mình để chúng ta giải quyết vấn đề của mình.
Với phương án tổ chức cách ly điều trị f tại nhà.
Thành phố Hồ Chí Minh xem đây là giải pháp nhằm giảm tải cho khối điều trị.
Tập trung vào điều trị bệnh nhân nặng.
Theo thống kê.
Người nhiễm virus sars cov hai chống delta không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Nếu cách ly tại nhà đúng cách, được chăm sóc dinh dưỡng, chế độ thể dục phù hợp.
Thì có thể tự điều trị tại nhà và chỉ đến cơ sở y tế khi xảy ra tình huống cấp bách.
Điều này sẽ giúp tâm lý người bệnh thoải mái hơn và giảm đi áp lực cho khối điều trị.